Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng này như là công tác quản lý, khai thác, bảo quản, quảng bá còn giản đơn, thủ công.
Trưng bày hiện vật cố định thiếu tính khoa học sáng tạo, thiếu tính thu hút đối với công chúng và khách du lịch.
Để khắc phục được tình trạng này, thì một số khu di tích lịch sử cấp quốc gia đã đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin.
Vào cải cách hệ thống bán vé tự động, thuyết minh tự động và xây dựng hệ thống thực tế ảo.
Để tạo ra không gian gặp gỡ giữa quá khứ và hiện tại, phục dựng những câu chuyện lịch sử.
Website 3D, kính thực tế ảo VR, thực tế tăng cường AR trên nền di động và nhằm thu hút khách du lịch mọi lúc mọi nơi.
Phóng sự sau đây được chúng tôi thực hiện tại một số khu di tích và bảo tàng lịch sử ứng dụng công nghệ thông tin.
Linh hoạt trong nhiều hoạt động của mình. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Văn Miếu Quốc Tử Giám là một điểm đến không thể thiếu khi tới với thủ đô Hà Nội.
Nơi đây thường tổ chức các hoạt động văn hóa.
Hóa du lịch phong phú về loại hình, độc đáo về tính chất, đầy màu sắc truyền thống, năng động và nhộn nhịp.
Có khả năng hòa nhập giữa cái cũ và cái mới, giữa truyền thống với hiện đại để bảo tồn và phát huy giá trị của di tích này trong cuộc sống đương đại.
Nhóm học sinh này được bố mẹ cho đến thăm Văn Miếu Quốc Tử Giám sau khi kết thúc năm học.
Khi được hướng dẫn viên kết thúc phần giới thiệu của mình, một số em mới tranh thủ tìm hiểu kỹ hơn về khu di tích.
Vì nhóm đi đông người, thời gian lại hạn hẹp.
Viên nói nhanh và lướt qua một vài điểm khiến các em phải tự mình tìm hiểu và khám phá thêm những điều mình chưa biết.
Thời gian nó cũng khá là giới hạn và hạn hẹp, thành ra là chưa được nghe nhiều và chưa được quá chi tiết về các cái chi tiết cũng như là những cái khu ở đây.
Nghe em cần và muốn nghe thêm nhiều cái thông tin.
Cũng như là về cái lịch sử của nơi này.
Không giống như đoàn du lịch của nhóm học sinh trên, hôm nay bà Elieta Senkus Konevka, du khách đến từ Thụy Điển, đến tham quan Văn Miếu Quốc Tử Giám một mình.
Chỉ với dụng cụ thuyết minh tự động audio guide trên tay, bà tự mình trải nghiệm khu di tích và tỏ ra rất hài lòng.
Hôm nay tôi đến Việt Nam lần đầu và chắc chắn sẽ quay trở lại.
Tôi rất hài lòng với dụng cụ thuyết minh này. Nó thật dễ sử dụng và hiệu quả của nó trong việc giới thiệu điểm di tích này thật tốt.
Được biết, hiện nay dụng cụ thuyết minh tự động Audio Guide của khu di tích Văn Miếu Quốc Tử Giám đã ứng dụng được 12 thứ tiếng.
Chính vì vậy, đã khắc phục được tình trạng hướng dẫn viên chỉ nói tiếng Anh hoặc một số ngôn ngữ thông dụng như Pháp, Nga và Trung Quốc.
Nên khách du lịch đến từ những quốc gia khác đều phải tự mày mò và cảm nhận về khu di tích này.
Nay, với máy thuyết minh tự động, mọi thứ trở nên thuận lợi hơn cho du khách.
Khi ứng dụng công nghệ thông tin trong cái việc là sử dụng dịch vụ audio guide.
Thì thứ nhất là nó sẽ giúp cho cái việc tuyển chọn cũng như là những cái cán bộ hướng dẫn viên sẽ được một cách chất lượng hơn.
Thay vào đó là áp lực về công việc nó cũng sẽ giảm xuống vì số tour nó sẽ cũng giảm bớt đi.
Thứ hai nữa là du khách Việt Nam hoặc là du khách nước ngoài họ muốn chủ động tìm hiểu về bất cứ một địa điểm nào.
Thì họ cũng sẽ có một cái thiết bị luôn luôn hỗ trợ và đồng hành cùng với họ.
Sử dụng máy bán vé tự động và thiết bị thuyết minh tự động Audio Guide là một trong những bước tiến trong cải cách hành chính.
Thay đổi phương thức phục vụ của Văn Miếu, Quốc Tử Giám trong việc tinh giản bộ máy hành chính.
Và ứng dụng công nghệ thông tin giảm bớt giấy tờ, sổ sách, thuận lợi trong việc quản lý và điều hành khu di tích.
Để bảo tồn và phát huy được giá trị văn hóa lịch sử của khu di tích, lãnh đạo cán bộ công nhân viên nơi đây xác định.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin và công nghệ 4.0 để phát triển du lịch.
Tôi nghĩ rằng cái việc mà ứng dụng công nghệ thông tin thì đương nhiên nó gắn liền với việc cải cách hành chính.
Và cụ thể ở đây đối với Văn Miếu Tử Giám là liên quan đến công việc quản lý, bảo tồn và phát huy giá trị di sản.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ có một cái kế hoạch, tức là đưa vào triển khai cái thực tế ảo.
Và với cái thực tế ảo dùng công nghệ cao này thì sẽ giúp du khách tiếp cận được những cái.
Giá trị của di tích Văn Miếu Tử Giám.
Thế vậy thì chúng tôi sẽ phục dựng lại những cái hoạt động, những sinh hoạt đó.
Nhưng mà bằng nhờ công nghệ chứ không phải trên thực tế.
Và như vậy là với công nghệ thực tế ảo, đeo kính đến khu Thái học là du khách sẽ có được chứng kiến.
Những cái sinh hoạt, việc học, việc ăn ở của các nho sinh ngày xưa.
Để thấy rằng họ học hành vất vả, khổ luyện như thế nào.
Để thành những nhân tài cho đất nước.
Và chúng tôi hy vọng rằng là cái chương trình này sẽ đạt được những cái kỳ vọng.
Những mong ước trong những cái mong đợi của chúng tôi trong cái việc mà cải cách hành chính.
Làm sao để cho giảm được cái sức người, giảm được những cái đầu tư về các nguồn lực khác.
Mà nó lại hiệu quả và phục vụ ngày càng tốt hơn.
Bắt kịp xu thế chung của thế giới.
Về việc ứng dụng công nghệ thông tin trong phát triển du lịch.
Mấy năm trở lại đây, Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam đã chủ động thay đổi.
Ứng dụng khoa học và công nghệ vào hoạt động trưng bày của bảo tàng.
Những cái năm gần đây thì chúng tôi cũng được rất nhiều những cái đơn vị mà họ làm về cái thiết kế chương trình phần mềm.
Hay là làm về công nghệ, họ cũng có đưa ra những cái sản phẩm của họ.
Thực ra thì cái việc mà ứng dụng cái từ công nghệ đấy nó là một cái từ nó rất là rộng.
Tuy nhiên thì tùy từng cái loại hình, cái tính chất của bảo tàng.
Mà xem xem là mình ứng dụng công nghệ là ứng dụng loại công nghệ gì, ứng dụng như thế nào.
Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam hiện trưng bày hơn 1.000 hiện vật, tư liệu, hình ảnh xoay quanh ba chủ đề.
Phụ nữ trong gia đình, phụ nữ trong lịch sử và thời trang phụ nữ.
Nét mới của bảo tàng so với nhiều nơi khác đó là đã hiện đại hóa cách trưng bày hiện vật.
Đi kèm với thuyết minh bằng thiết bị thuyết minh tự động audio guide.
Với cái thiết bị này thì em thấy thứ nhất là mình chủ động hơn trong việc.
Chọn đứng trước hiện vật nào thì mình sẽ nghe về chủ đề nào mà không cần phải gọi người hướng dẫn.
Thứ hai là mình có thể linh hoạt trong cách đi đứng chứ không phải là đi từ đây đến đây.
Phải theo trình tự, nó khá là linh hoạt và tiện dụng.
Theo em thấy thì nếu mà có thể có điều kiện thì mình nên áp dụng nhiều hơn để mà gây hứng thú và thuận lợi hơn cho khách tham quan.
Cũng giống như Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam.

Bảo tàng Lịch sử Quốc gia cũng đang tiến hành ứng dụng hàng loạt công nghệ mới để giới thiệu gần 200.000 hiện vật quý giá từ thời tiền sử đến nay với du khách tới tham quan và những người tìm hiểu thông tin qua Internet.
Điểm nổi bật của Bảo tàng Lịch sử Quốc gia là ngoài việc sử dụng thiết bị thuyết minh tự động, đã đưa vào hoạt động công nghệ tham quan tương tác ảo 3D cho các khu trưng bày của mình. Với một cái xu hướng phát triển.